Sau trận mưa lớn kéo dài từ đêm đến sáng ngày hôm nay, nhiều xã phường ở thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã ngập sâu, nước tràn vào nhà dân, đường phố bị chia cắt.
Hơn 9 giờ sáng ngày hôm nay, nước suối đổ về ngày càng mạnh khiến cho hàng chục nhà dân ở xã Đại Lào bị ngập.
Trên đường Bơ Lao Sơ Rê, một đoạn dài 500 mét bị ngập sâu, nhiều xe máy và ô tô không thể chạy qua.
Tại xã Lộc Châu, suối Đại Lào nước dâng cao khiến cho nhiều đường xá khu vực cầu Ba thôn Tân Ninh, các thôn Tân Thịnh, Tân Bình, Ánh Mai bị ngập, tràn vào nhà 60 hộ dân.
Ở trung tâm thành phố Bảo Lộc, mưa lớn kéo dài cũng đã gây ngập trên diện rộng các phường 1, 2, Lộc Tiến, Bơ Lao, Lộc Sơn.
Các tuyến Phan Chu Trinh, mùng 1 tháng 5, Lê Văn Tám, thành phố Bảo Lộc đã huy động 100% lực lượng từ các thôn đến xã phối hợp được với công an quân đội di rời tài sản.
Cùng 150 hộ khỏi vùng nguy cơ sạt lở, cấm phương tiện qua các đường ngập sâu, nước chảy xiết, đồng thời bố trí lực lượng hỗ trợ hướng dẫn người dân lưu thông an toàn.